Hôm nay ngày 12 tháng 4, đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương tổng kết 10 năm thực hiện kết luận số 62 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị, xã hội.
Và sơ kết 5 năm thực hiện kết luận số 102 của Bộ Chính trị về hội quần chúng do đồng chí Lê Vĩnh Tân.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ, Phó trưởng Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Thành ủy Cần Thơ.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Trần Quốc Trung cho biết quá trình chỉ đạo của Thành ủy Cần Thơ.
Đối với hai kết luận của Bộ Chính trị là hết sức tích cực.
Tiêu biểu thành phố Cần Thơ trên 2.000 tập thể cá nhân điển hình, có gần 11.000 mô hình dân vận khéo.
Đặc biệt, nhiều mô hình được Trung ương khen thưởng như Tết quân dân, mô hình vận động đồng bào có đạo tích cực tham gia nông thôn mới.
Bên cạnh đó, Quỹ vì người nghèo thành phố đã vận động và xây cất tặng 11.185 nhà đại đoàn kết.
Mái ấm công đoàn.
Và 1.248 nhà đồng đội.
Thực hiện kết luận số 102, thành phố có 600 tổ chức hội đang hoạt động.
Các thành viên trong đoàn công tác đã có những trao đổi, những hoạt động liên quan đến mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội trên địa bàn thành phố Cần Thơ chỉ ra những vấn đề còn tồn tại hạn chế.
Từ đó góp ý và đề xuất những giải pháp nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả trong thời gian tới.